Chiều tối ngày hôm qua, một sự cố rơi thang máy xảy ra tại một căn nhà 7 tầng một tum trong ngõ.
Ở phố Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội, khiến hai công nhân thiệt mạng.
Công trình này đang trong quá trình cải tạo sửa chữa.
Thông tin từ Công an quận Ba Đình, hai người tử nạn là do trượt cáp trong quá trình sửa chữa thang máy.
Một nạn nhân 38 tuổi ngã trên nóc cabin thang máy, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nạn nhân còn lại 27 tuổi tử vong tại hiện trường, kẹt lại dưới hố pít của thang máy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai sử dụng các phương tiện đặc trùng.
Để nâng cabin thang máy, tạo khoảng không để cán bộ chiến sĩ tiếp cận và đưa các nạn nhân ra bên ngoài.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra.